Khảo thí và Quản lý chất lượng giáo dục thuộc Đảng bộ Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình đã vi phạm trong việc sửa chữa, can thiệp, nâng điểm bài thi cho các thí sinh tham dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 tại tỉnh này.
Theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy khối các cơ quan tỉnh Hòa Bình.
Những khuyết điểm vi phạm của ông Nguyễn Quang Vinh và bà Diệp Thị Hồng Liên.
Để lại hậu quả rất nghiêm trọng, làm suy giảm và mất lòng tin rất lớn của nhân dân.
Vào các cơ quan quản lý nhà nước nói chung và ngành giáo dục nói riêng.
Xét nội dung, tính chất, mức độ và hậu quả vi phạm.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy khối các cơ quan tỉnh Hòa Bình quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với ông Nguyễn Quang Vinh và bà Diệp Thị Hồng Liên.
Liên quan đến vụ gian lận thi cử trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Ông Nguyễn Quang Vinh đã lợi dụng chức vụ trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục.
Trưởng ban thư ký hội đồng thi, tổ trưởng tổ chấm trắc nghiệm để chỉ đạo trực tiếp đưa chìa khóa.
Tạo các điều kiện thuận lợi cho ông Đỗ Mạnh Tuấn và Nguyễn Khắc Tuấn thực hiện việc sửa chữa.
Can thiệp nâng điểm bài thi cho 56 thí sinh tham dự kỳ thi tại tỉnh Hòa Bình để lấy kết quả xét tuyển đại học.
Ông Vinh cũng là người chỉ đạo chấm thi tự luận môn ngữ văn trái quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia.
Cung cấp mã phách bài thi tự luận môn ngữ văn cho bà Diệp Thị Hồng Liên để bà Liên yêu cầu.
Các tổ trưởng chấm thi tự luận chấm nâng điểm cho các thí sinh theo điểm yêu cầu.
Bà Diệp Thị Hồng Liên đã thực hiện chỉ đạo của ông Nguyễn Quang Vinh.
Lợi dụng chức vụ Phó trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục.
Phó trưởng ban thư ký hội đồng thi, Phó trưởng ban chấm thi, phụ trách công tác chấm thi tự luận môn ngữ văn.
Tiếp nhận danh sách mã phách bài thi tự luận để yêu cầu ba tổ trưởng và các giám khảo tổ chấm thi tự luận môn ngữ văn.
Chấm nâng điểm cho 18 thí sinh theo điểm yêu cầu.
Rạng sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với công an quận 1 đã bất ngờ kiểm tra vũ trường 030x8 đường Nam Quốc Cang, quận Một.
Tại thời điểm kiểm tra, bên trong vũ trường có hơn 300 người đang nhún nhảy trong điệu nhạc, mùi rượu và thuốc lá.
Phát hiện đoàn kiểm tra, hàng trăm dân bay tìm cách tháo chạy nhưng tất cả các cửa thoát hiểm đã bị các tổ công tác chặn lại.
Nhiều gói ni lông chứa ma túy, thuốc lắc được ném vung vãi dưới sàn vũ trường.
Trăm người đã được đưa về trụ sở để kiểm tra nhanh ma túy.
Kết quả có hơn 200 người dương tính với ma túy.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản xử phạt vũ trường 030x8 nhiều lỗi, trong đó có lỗi để người vào vũ trường chơi sử dụng ma túy.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử một bị cáo về hành vi giết chính bố vợ mình.
Theo kết luận điều tra vào khoảng 13 h ngày 6 tháng 2, Yue Mlo sinh năm 1990.
Chú ở Buôn Dốc, xã Ea Hờ Đinh, huyện Cư Mờ Ga, cùng vợ đi tưới cà phê thì gặp bố vợ mình là ông Y Diê Mờ Lô.
Sinh năm 1965 đi uống rượu về.
Khi vào nhà, ông Ize Mlo liên tục chửi và đuổi vợ chồng Yngwie Mlo ra khỏi nhà và cầm hai cây củi ném nhưng không trúng.
Yngwie Mlo đã chạy lại dùng cây gỗ đánh liên tiếp vào đầu bố vợ khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi gây án.
Y Nguyên Mờ Lô đã được gia đình vận động ra đầu thú.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Ingue Mlo 16 năm tù giam về tội giết người.
Gồm 72 thương binh đến từ 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng các đại biểu đã được nghe các đại biểu chia sẻ những câu chuyện về thời chiến.
Về quá trình tham gia lao động sản xuất sau chiến tranh, cùng với đó là những trăn trở băn khoăn.
Nguyện vọng của những người chiến sĩ trở về từ chiến trường với cuộc sống hôm nay.
Với những chính sách đền ơn đáp nghĩa của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Chia sẻ với những mất mát hy sinh mà những người lính đã trải qua trong chiến tranh.
Những thành công và trăn trở của họ về cuộc sống hiện nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Đảng, nhà nước và nhân dân ta luôn coi trọng, quan tâm, chăm lo.
Thực hiện đền ơn đáp nghĩa đối với người có công và gia đình có công.
Với cách mạng, truyền thống đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta.
Đã được kết tinh thành nét đẹp văn hóa trong đời sống tinh thần của người Việt.
Làm cho cái cuộc sống của gia đình mình ngày một tốt hơn.
Và thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân một lần nữa.
Tôi xin bày tỏ sự trân trọng và ghi nhận những cái nghị lực.
Ý thức vươn lên của các đồng chí thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ và người có công.
Với cách mạng, đặc biệt là vợ chồng con em, người thân của các đồng chí.
Thương binh, bệnh binh đã trực tiếp nuôi dưỡng, chăm sóc, động viên hàng ngày, hàng giờ.
Các đồng chí thương binh nặng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân mong muốn các cơ quan Đảng, Nhà nước, các tổ chức đoàn thể.
Chăm lo tốt hơn nữa thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ và người có công với cách mạng.
Các cấp các ngành tập trung lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện đúng chủ trương, chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước đối với thương binh bệnh binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Trong đó cần đặc biệt quan tâm các đồng chí thương binh nặng.
Các gia đình người có công hiện đang sống cô đơn, không nơi nương tựa.
Người có công có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Cũng tại buổi gặp mặt hôm nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao 72 phần quà tri ân.
Và chúc các đồng chí đại biểu thương binh nặng tiêu biểu cùng gia đình mạnh khỏe, đoàn kết.
Vượt mọi khó khăn, tiếp tục phát huy truyền thống bộ đội Cụ Hồ.
Góp phần vào công cuộc xây dựng, đổi mới và bảo vệ Tổ quốc.
Mãi là tấm gương sáng cho các thế hệ trẻ noi theo và học tập.
Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, chiều nay Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã tới thăm và tặng quà.
Tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Cùng đi với đoàn có đồng chí Nguyễn Nhân Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Bắc Ninh.
Tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành, Bộ trưởng Tô Lâm đã bày tỏ tình cảm.
Tấm lòng tri ân sâu sắc nhất đối với các thương bệnh binh nặng đang được nuôi dưỡng và điều trị tại trung tâm.
Đây là nơi có số lượng thương binh đông nhất và thương tật nặng nhất của cả nước.
Hiện trung tâm có 98 thương bệnh binh hạng nặng 1 trên 4 với tỷ lệ thương tật từ 81 đến 100%.
Trong số đó, phần lớn là bị thương vào cột sống, gây liệt nửa người và phải di chuyển bằng xe lăn, xe lắc.
Nhiều thương bệnh binh là con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta đời đời ghi nhớ, biết ơn công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Các đồng chí thương bệnh binh, người có công với cách mạng đã chiến đấu hy sinh vì sự nghiệp cách mạng dân tộc.
Vì vậy, các chính sách ưu đãi không ngừng được hoàn thiện, tạo mọi điều kiện để người có công và thân nhân được hưởng chế độ chăm sóc đặc biệt và hiệu quả nhất.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng bày tỏ sự khâm phục đối với nghị lực phấn đấu không ngừng vươn lên của các thương bệnh binh tại đây.
Nhiều đồng chí đã chiến thắng bệnh tật, vượt lên chính mình.

chúng tôi cũng mong muốn rằng các đồng chí thương bệnh binh sẽ tiếp tục giữ gìn sức khỏe phục hồi sức khỏe

Binh sẽ tiếp tục giữ gìn sức khỏe, phục hồi sức khỏe, xứng đáng là những.
thực hiện tốt chính sách yêu đái đối với người có công với cách mạng của đảng và nhà nước
Viên Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh thực hiện tốt chính sách ưu đãi đối với người có công với cách mạng.
Trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, lực lượng công an cũng đã có hơn 14.000 liệt sĩ.
Hơn 5.000 thương bệnh binh và hàng chục nghìn người có công với cách mạng.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc đã có hơn 200 cán bộ chiến sĩ công an hy sinh.
Hàng nghìn cán bộ chiến sĩ bị thương.
Đặc biệt, chỉ trong 6 tháng đầu năm 2019, lực lượng công an đã có 6 đồng chí hy sinh,
Đồng chí bị thương, 49 đồng chí bị phơi nhiễm HIV trong cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Các đồng chí thương binh, bệnh binh là những tấm gương sáng để thế hệ cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng công an nhân dân noi gương học tập trong quá trình học tập và công tác.
Tất cả vì sự bình yên của nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng mong muốn cán bộ nhân viên tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành.
Tiếp tục nêu cao đạo lý uống nước nhớ nguồn, hoàn thành tốt nhiệm vụ chăm sóc.
Điều dưỡng các thương bệnh binh, người có công với cách mạng tại trung tâm.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn công tác đã tới thăm hỏi, động viên.
Và tặng quà một số thương bệnh binh nặng đang phải nằm điều trị.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn các thương bệnh binh yên tâm điều trị.
Sớm vượt qua những khó khăn về bệnh tật, phấn đấu để được sống vui.
Sống có ích cho gia đình, xã hội, xứng đáng với phẩm chất cao quý bộ đội Cụ Hồ.
Hành trình tri ân năm 2019 vừa được tổ chức tại Nghĩa trang Vị Xuyên của tỉnh Hà Giang.
Là một trong những hoạt động thường niên của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Chương trình nghệ thuật như một nén hương tưởng nhớ tới các anh hùng liệt sĩ.
Đã hy sinh vì độc lập tự do cho Tổ quốc hôm nay.
Tại buổi lễ, Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã dẫn đầu đoàn dâng hương dâng hoa với lòng thành kính và biết ơn của thế hệ hôm nay.
Đối với những người đã không tiếc máu xương, hiến dâng cả tuổi thanh xuân của mình.
Cho nền độc lập tự do của dân tộc.
Những ngọn nến cũng được các thế hệ cán bộ chiến sĩ thắp lên.
Tại tượng đài liệt sĩ và nơi yên nghỉ của các anh.
Chương trình đã tái hiện lại những câu chuyện xúc động về những năm tháng chiến đấu khốc liệt.
Tại chiến trường Vị Xuyên năm xưa, nơi hơn 4.000 chiến sĩ đã hy sinh.
Để bảo vệ từng tấc đất biên cương của Tổ quốc.
Ngoài những ca khúc về các anh còn có sự hiện diện của các nhân chứng lịch sử.
Những người đã sống và chiến đấu với tinh thần sống bám đá, chết hóa đá thành bất tử.
Tại buổi lễ, Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Cũng đã trao quà tới các gia đình chính sách tại huyện Vị Xuyên của tỉnh Hà Giang.
Để tri ân những cống hiến của họ, góp phần giữ gìn bờ cõi non sông của đất Việt.
Thưa quý vị, trước đó vào sáng ngày hôm nay, Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Phối hợp với Công an tỉnh Hà Giang, Hội Cựu chiến binh Mặt trận Vị Xuyên.
Đã làm lễ dâng hương, dâng hoa tưởng nhớ, tri ân sâu sắc tới các anh hùng liệt sĩ.
Đã chiến đấu hy sinh tại đài tưởng niệm 468 tại thôn Nậm Ngặt.
Xã Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Và nhà bia ghi danh các anh hùng liệt sĩ Vị Xuyên.
Trước anh linh các anh hùng liệt sĩ, cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Công an tỉnh Hà Giang và Hội Cựu chiến binh Mặt trận Vị Xuyên.
Đã bày tỏ lòng biết ơn to lớn trước những hy sinh của thế hệ cha anh đi trước.
Và nguyện tiếp bước phát huy những truyền thống tốt đẹp.
Từ đó nêu cao tinh thần trách nhiệm, tận tụy với công việc.
Góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Thì tôi vẫn còn đang hết sức là thật sự hết sức là xúc động.
Khi mà đến được thăm cái nơi mà các đồng chí đã ngã xuống để bảo vệ đất nước.
Và hy vọng là cái truyền thống của cán bộ chiến sĩ chúng ta.
Cũng như là toàn bộ nhân dân là đời đời nhớ ơn những cái người anh hùng đã.
Hy sinh cho Tổ quốc.
Chúng tôi cảm thấy rất trân trọng và biết ơn khi được nghe những câu chuyện.
Kể về sự hy sinh anh dũng của các anh hùng liệt sĩ ở nơi đây.
Sự hy sinh ấy là những máu xương để lại để kiên quyết giữ đất, bám đất.
Giữ từng mét biên giới biên cương của Tổ quốc.
Thực sự chúng tôi rất tự hào và tự nhủ trong lòng mình là sẽ luôn cố gắng phấn đấu.
Để xứng đáng với sự hy sinh xương máu của các anh.
hơn ba mươi năm trước
Năm trước, nơi đây được coi là chiến trường ác liệt nhất của cuộc chiến tranh biên giới phía Bắc.
Hơn 4.000 chiến sĩ đã hy sinh anh dũng, hơn 9.000 người bị thương.
Hiện tại vẫn còn hơn 2.000 liệt sĩ còn nằm rải rác trong khe đá, thung lũng sâu.
Vẫn chưa được tìm thấy và quy tập.
Hàng nghìn hecta đồi núi vẫn còn vật liệu nổ của những trận địa hai bên chiến tuyến.
Sự hy sinh của các anh đã chặn đứng quân xâm lược.
Bảo vệ vẹn toàn một vùng biên cương của Tổ quốc.
Đây cũng là một cái hành trình tri ân của.
Cả cán bộ phóng viên, biên tập viên và cán bộ công nhân viên của Cục Truyền thông.
Thì đã tạo cho anh em có một cái nhìn tổng thể về cái cuộc chiến đấu.
Mà các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh dũng cảm để bảo vệ mảnh đất biên cương của Tổ quốc này.
Và chúng tôi cũng thực sự là rất là cảm động.
Khi mà từng tấc đất đây đều thấm máu của anh hùng liệt sĩ đó.
Và thực sự rất là cảm động khi mà các anh đã hy sinh cho.
Cái tương lai của đất nước, của dân tộc và của chính chúng ta.
Đài Hương 468 và nhà bia ghi danh các anh hùng liệt sĩ Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Đã trở thành ngôi nhà chung trong những ngày tháng 7 lịch sử.
Mỗi cán bộ chiến sĩ hôm nay đều mang trong mình những ký ức hào hùng.
Về các chiến sĩ năm xưa, những người đã hy sinh máu xương.
Để bảo vệ từng tấc đất biên giới của Tổ quốc.
Chương trình gặp mặt giao lưu giữa thế hệ trẻ với thương binh nặng tiêu biểu.
Toàn quốc năm 2019 do Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức.
Đã diễn ra vào chiều nay tại thủ đô Hà Nội.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, đại diện Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cho biết.
Trong thời gian qua, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh các cấp.
Đã tổ chức hoạt động đền ơn đáp nghĩa với nhiều công trình phần việc thiết thực, ý nghĩa.
Như xây dựng tu sửa nhà tình nghĩa, khám chữa bệnh, phát thuốc miễn phí.
Tặng quà cho gia đình thương binh, gia đình chính sách, gia đình có công với cách mạng.
Tổ chức các hoạt động về nguồn, qua đó phát huy sức mạnh của hệ thống chính trị.
Để chăm lo gia đình người có công với đất nước.
Cũng tại buổi gặp mặt, các đồng chí thương binh đã giao lưu chia sẻ với thế hệ trẻ.
Những kỷ niệm không quên trong chiến đấu, những câu chuyện sống động thời chiến tranh.
Những hy sinh mất mát để giành độc lập, tự do cho Tổ quốc.
Qua buổi giao lưu, khán giả và thế hệ trẻ hôm nay càng hiểu và trân trọng hơn.
Những hy sinh to lớn của các liệt sĩ, thương binh, bệnh binh, công lao của các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Đã hy sinh cho Tổ quốc, càng cảm nhận sâu sắc hơn và tự hào hơn.
Về truyền thống đấu tranh bất khuất của dân tộc.
Qua đó có những hành động thiết thực trong học tập, lao động, sản xuất.
Có phần tích cực vào sự phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh của đất nước.
Sống đẹp, cống hiến vì cộng đồng, xứng đáng với sự hy sinh cao cả của các thế hệ cha anh đi trước.
Cục An ninh điều tra Bộ Công an vừa tổ chức hội nghị tập huấn về công tác tiếp nhận.
Giải quyết tố giác tin báo về tội phạm và kiến nghị khởi tố cho các cục nghiệp vụ an ninh.
Bộ Công an và vụ 1 Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Tới dự và chỉ đạo hội nghị có Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Và đồng chí Bùi Mạnh Cường, Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đánh giá cao công tác phối hợp.
Giữa các cục nghiệp vụ an ninh Bộ Công an và vụ 1 Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam cũng yêu cầu các đơn vị cần quán triệt về ý nghĩa.
Tầm quan trọng của công tác tiếp nhận, giải quyết tố giác tin báo về tội phạm.
Và kiến nghị khởi tố là khâu mở đầu để khởi tố vụ án và tiến hành các hoạt động tố tụng.
Thứ trưởng yêu cầu các cán bộ, điều tra viên, kiểm sát viên của các cơ quan đơn vị.
Phải nắm chắc các quy định của pháp luật, các quy trình liên quan đến công tác tiếp nhận.
Giải quyết tố giác tin báo về tội phạm và kiến nghị khởi tố để vận dụng.
Thực hiện trong thực tiễn công tác của mình.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh, các đơn vị của hai cơ quan phải tăng cường công tác phối hợp.
Trao đổi thông tin gắn kết trong các hoạt động cụ thể, nhất là trong việc xử lý các tình huống khó khăn.
Vướng mắc, tư vấn về khía cạnh pháp lý, hỗ trợ lực lượng để phối hợp theo đúng chức năng.
Trước mắt tập trung vào các vụ án xâm phạm an ninh quốc gia và các vụ trọng điểm.
Mà lãnh đạo Đảng và Nhà nước giao cho ngành công an cùng các lực lượng phối hợp giải quyết.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an tổ chức hội nghị sơ kết công tác.
6 tháng đầu năm 2019, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
6 tháng đầu năm 2019, Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an đã phát.
Phát huy tốt vai trò trách nhiệm của cấp ủy và người đứng đầu đơn vị.
Chủ động triển khai, theo dõi, tổng hợp, nghiên cứu và đánh giá.
Dự báo sát tình hình quốc tế, khu vực và trong nước liên quan đến an ninh quốc gia.
Chủ trì nghiên cứu nhiều đề tài khoa học có tính cấp thiết, góp phần cụ thể hóa.
Quan điểm, chủ trương, đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước về an ninh trật tự.
Từng bước hoàn thiện lý luận công an nhân dân và phục vụ thực tiễn công tác chiến đấu.
Trong toàn lực lượng đã có sự chuyển biến tích cực trong tư duy.
Thể hiện tính tác chiến trong công tác nghiên cứu, dự báo, tham mưu chiến lược.
Về an ninh trật tự, đảm bảo nhanh chóng, chính xác, kịp thời và chất lượng.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành ghi nhận.
Biểu dương những kết quả công tác mà Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Đã đạt được trong thời gian qua, đồng thời nhấn mạnh việc đơn vị cần tiếp tục.
Chủ động phối hợp với công an các đơn vị địa phương nghiên cứu những vấn đề mới.
Phức tạp nổi lên về an ninh trật tự, qua đó kiến nghị những chủ trương, giải pháp.
Phòng ngừa, đấu tranh hiệu quả. Cần chú trọng đến chất lượng, tính thực tiễn.
Của các đề tài nghiên cứu, bảo đảm mỗi đề tài nghiên cứu xong phải đóng góp được.
Những giá trị nhất định về lý luận và thực tiễn trong công tác chiến đấu.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân. Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng yêu cầu.
Tập trung xây dựng lực lượng, phát triển đội ngũ cán bộ làm công tác.
Nghiên cứu khoa học chiến lược thực sự trong sạch, vững mạnh, đủ năng lực.
Phẩm chất, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, từ đó nâng cao chất lượng.
Nghiên cứu chiến lược của lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Sáng nay tại Hà Nội, thừa ủy quyền của lãnh đạo Bộ Công an, Thiếu tướng Nguyễn Xuân Hà.
Cục trưởng Cục An ninh Nội địa Bộ Công an đã tiếp đoàn đại biểu người có uy tín.
Trong dân tộc thiểu số tỉnh Quảng Trị về thăm Bộ Công an.
Tại buổi gặp mặt, đại diện đoàn đã báo cáo tóm tắt kết quả thực hiện công tác.
Phát huy vai trò người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số tỉnh Quảng Trị.
Trong những năm qua, người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số có vai trò rất quan trọng.
Góp phần thúc đẩy các phong trào thi đua yêu nước và vận động đồng bào các dân tộc thiểu số.
Chấp hành tốt các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách và pháp luật của nhà nước.
Tham gia tích cực phong trào vì an ninh Tổ quốc và giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thiếu tướng Nguyễn Xuân Hà, Cục trưởng Cục An ninh Nội địa nêu rõ.
Các đại biểu người có uy tín trong dân tộc thiểu số tỉnh Quảng Trị đã gương mẫu đi đầu.
Trong các phong trào bảo vệ an ninh trật tự, tích cực đấu tranh chống luận điệu tuyên truyền.
Hoạt động truyền đạo trái pháp luật, giải quyết tình hình di cư tự do.
Đấu tranh phòng ngừa tệ nạn ma túy, tham gia giải quyết nhiều vụ mâu thuẫn phức tạp.
Khẳng định lực lượng công an luôn quan tâm gắn bó với đồng bào.
Cùng đồng bào tham gia giữ gìn an ninh chính trị, xây dựng cuộc sống tốt đẹp, ổn định, phát triển đời sống kinh tế.